Như truyền hình nhân dân đã phản ánh về việc xây dựng không phép và có nhiều khuất tất trong sử dụng hơn 23.000 m2 đất công.
Tại dự án khu phức hợp thương mại dịch vụ và căn hộ cao cấp ở phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ngày hôm nay 4 tháng 12, lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang xem xét để khởi tố vụ án điều tra về nhiều sai phạm tại dự án này.
Cụ thể, lãnh đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Căn cứ tài liệu thu thập đã xác định nhiều sai phạm tại dự án.
Hiện lực lượng điều tra đang tiếp tục củng cố chứng cứ để khởi tố vụ án, điều tra sai phạm, làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan.
Trong khi đó, Sở Tài nguyên Môi trường Đồng Nai khẳng định, qua rà soát, chủ đầu tư dự án là công ty cổ phần xây dựng dân dụng công nghiệp số 1 Đồng Nai.
Không sử dụng đất công đúng mục đích thuê đất làm văn phòng và nhà xưởng.
Mà tự ý xây dựng khu phức hợp thương mại dịch vụ và căn hộ cao cấp khi chưa được Ủy ban Nhân dân tỉnh cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Điều này đã vi phạm pháp luật về đất đai.